Sau 2 năm lẩn trốn, lệnh truy nã Dương Đại Trí sinh năm 1989, tự là Trí Nhảm, Lê Ngọc Đăng Khoa hay còn gọi là Khoa Điên sinh năm 1994, ngụ tại quận 6 vừa bị các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ cùng đồng phạm là Trương Tấn Tài là đối tượng truy tìm có liên quan.
Trong đó Dương Đại Trí được xác định là đối tượng cầm đầu trong vụ băng áo cam đại náo ở quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 5 tháng 6 năm 2000.
Theo đó, thông qua công tác trinh sát và nắm nguồn tin từ quần chúng nhân dân, lực lượng công an đã xác định các đối tượng có liên quan trong vụ án băng áo cam gây thương tích tại quán ốc trên địa bàn quận Bình Tân đang lẫn trốn tại một căn nhà trên địa bàn xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh. Vào tối ngày 5 tháng 9 năm 2022, các trinh sát thuộc phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với công an huyện Bình Chánh đột kích bắt giữ.

trong đó dương đại trí được xác định là đối tượng cầm đầu trong vụ án băng áo cam đại náo ở quận bình tân tp hcm

Hoặc là túi nhựa đi, nhưng người ta cũng có người đi có người không, ít người cầm đi lắm. Để triển khai hiệu quả quy định này, huyện Cô Tô đã yêu cầu các hãng vận chuyển và công ty lữ hành hướng dẫn cho du khách ngay từ khi bán vé và khi đến cầu cảng Vân Đồn để ra Cô Tô thì sẽ yêu cầu mọi người để lại chai nhựa, túi ni lông cùng những vật liệu có nguy cơ gây ô nhiễm môi trường.
Lượng khách du lịch tới Cô Tô ngày một lớn cũng gây ra những sức ép không nhỏ tới năng lực xử lý rác thải và vệ sinh môi trường của đảo.

Huyện Cô Tô cũng kêu gọi mỗi người dân trên đảo cần nêu cao tinh thần trách nhiệm, tích cực tham gia, tổ chức các hoạt động chống rác thải nhựa bằng các hành động cụ thể, thiết thực.
Vào mỗi ngày thứ năm hàng tuần, chính quyền, người dân và du khách đều thực hiện chiến dịch dọn rác trên đảo.
Và phát triển du lịch của huyện Cô Tô thì việc thu gom rác và phân loại rác và tuyên truyền cho khách và người dân hạn chế sử dụng túi ni lông và rác thải nhựa một lần cũng giúp cho người dân Cô Tô một môi trường trong sạch hơn, không khí thoáng đãng hơn.
Sự đồng thuận của người dân, du khách và doanh nghiệp là điều kiện tiên quyết làm nên thành công cho việc triển khai thí điểm đề án huyện Cô Tô không có rác thải nhựa.
Việc thí điểm đề án này sẽ được triển khai trong khoảng vài tháng, sau đó sẽ tổng kết để tiến tới áp dụng chính thức quy định này.
Bởi hiện nay tại huyện đảo Cô Tô, các nhu yếu phẩm cơ bản đã được chuẩn bị đầy đủ để có thể đáp ứng nhu cầu của du khách.
Vào khoảng 14 giờ chiều ngày hôm qua, trên tuyến quốc lộ 1A hướng đi từ Dầu Giây đi thành phố Hồ Chí Minh qua địa bàn xã Hưng Lộc, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai, một xe ben chở dăm gỗ hình tròn rất trơn rơi xuống đường.
Thời điểm này nhiều người điều khiển phương tiện xe mô tô đi qua bị ngã rất nguy hiểm.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cán bộ chiến sĩ cảnh sát.
Giao thông trạm Suối Tre thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai nhanh chóng có mặt tại hiện trường để điều tiết giao thông.
Đồng thời phối hợp với người dân địa phương dọn các khối lượng răm gỗ đã bị đổ ra đường.
Hình ảnh đẹp của các chiến sĩ cảnh sát giao thông trạm Suối Tre và người dân địa phương đã góp phần đảm bảo an toàn giao thông trên mọi nẻo đường.